Trong đó thì số lượng trẻ em là F0 cũng tăng đáng kể.
Tuy nhiên thì nhiều bố mẹ lại không theo hướng dẫn điều trị bởi đội ngũ y tế mà tự ý điều trị cho con bằng nhiều cách.
Góp nhặt từ mạng xã hội, các trang thông tin hay như truyền tay nhau các phương pháp chữa trị.
Vâng, không chỉ tiền mất bệnh của con không khỏi mà đó còn là nguy cơ tiềm ẩn các di chứng hậu Covid-19.

Ngày 3 tháng 3, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chăm sóc tại nhà đối với trẻ mắc COVID-19.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế đưa ra các tiêu chí lâm sàng đối với trẻ là F0 điều trị tại nhà.
Những thuốc vật dụng gia đình cần chuẩn bị như sau.
Về vật dụng gồm nhiệt kế, máy đo SPO2 cá nhân nếu có, khẩu trang y tế, phương tiện vệ sinh tay, vật dụng cá nhân cần thiết, thùng chứa chất thải lây nhiễm có nắp đậy.
Thuốc điều trị tại nhà gồm thuốc hạ sốt, thuốc cân bằng điện giải, thuốc giảm ho, dung dịch nhỏ mũi, thuốc điều trị bệnh nền.
Trong hướng dẫn này, Bộ Y tế cũng nêu cụ thể các dấu hiệu và các triệu chứng bất thường cần theo dõi đối với trẻ dưới 5 tuổi và trẻ trên 5 tuổi để kịp thời báo với nhân viên y tế hoặc đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, cha mẹ cũng có thể vào website chính thức của Bệnh viện Nhi Trung ương để theo dõi cụ thể các hướng dẫn trong mục sổ tay chăm sóc trẻ mắc COVID-19 tại nhà.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, dù triệu chứng của Covid-19 ở.
Trẻ em nhẹ hơn so với người lớn, số chuyển nặng và nhập viện ít, nhưng một tỷ lệ nhất định trẻ sau khi mắc Covid-19 lại tồn tại kéo dài các triệu chứng như là ho, đau đầu, mệt mỏi, rối loạn hành vi hay là mất vị giác.
Vậy thì đó có phải là dấu hiệu hậu Covid-19 ở trẻ hay không?
Không ít phụ huynh đã bày tỏ sự lo lắng như là khi nào thì cần cho con đi khám và điều trị hậu Covid-19 cho trẻ như thế nào.
Liệu có cần một hướng dẫn cụ thể hơn về vấn đề này từ Bộ Y tế?
Sau đây chúng tôi sẽ kết nối trực tuyến với tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng phía Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Vâng, thưa bác sĩ Phạm Quang Thái, ông có thể giải thích để làm rõ hơn hậu Covid-19 là gì và tình trạng hậu Covid-19 có thể xảy ra ở những đối tượng trẻ em như thế nào?
Chúng ta thấy rằng là hậu Covid nó là.
Phải là một triệu chứng mà là một nhóm các triệu chứng.
Và theo các chuyên gia thì những cái triệu chứng được điểm danh ra nó có thể lên tới 200 hoặc là hơn các cái triệu chứng mà có thể là do Covid, có thể là do đã từng nhiễm Covid trong quá khứ.
Thế thì hậu Covid thường là nó đến không phải là ngay sau khi khỏi bệnh mà có thể là tới vài tháng sau thì những cái dấu hiệu này mới xuất hiện.
Và đây chính là lý do tại sao người ta chủ quan, người ta không nghĩ rằng những cái dấu hiệu đó lại là những cái dấu hiệu của.
Covid nhiễm trong quá khứ.
Và cũng rất khó để có thể là định nghĩa xem là đối tượng nào thì có sẽ bị hậu Covid.
Và thực tế thì có rất nhiều loại bệnh cũng dẫn đến cái tình trạng là biểu hiện triệu chứng sau khi mà đã khỏi bệnh, chứ không phải riêng gì của Covid.
Nhưng tựu chung lại, chúng ta thấy rằng ở những cái trẻ mà có tình trạng hậu Covid, đấy là những trẻ đã có cái tiền sử về mắc bệnh Covid ở trong khoảng vài tháng trước đó.

Và bây giờ bắt đầu xuất hiện.
Những cái dấu hiệu mà người ta có thể nghĩ rằng đấy là do Covid nhiễm trong quá khứ.
Và tỷ lệ thì chúng ta thấy rằng là gần đây người ta thấy với chủng Omicron thì các tình trạng hậu Covid có vẻ như là thường xuyên gặp hơn.
Và nó có thể chiếm tới 10 đến 20% những cái người mà đã mắc Covid trong quá khứ.
Vâng, sau khi đối tượng là trẻ em khỏi bệnh thì phụ huynh lại lo lắng đến hậu chứng là hậu Covid-19.
Nên đã đưa trẻ đi khám.
Ngay cả khi là trẻ không có biểu hiện bất thường.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ khi nào thì cần đưa trẻ đến cơ sở y tế sau khi mà cái đối tượng trẻ này mắc covid mười chín?
Như vừa rồi tôi cũng đã trình bày ở câu trên.
Thì chúng ta thấy rằng hậu Covid không phải đến ngay sau khi mà khỏi bệnh.
Những cái dấu hiệu mà đến ngay sau khi khỏi thì đấy vẫn tính là một cái bệnh cảnh của cái đợt nhiễm cũ.
Của cái đợt bệnh cũ.
Chứ chúng ta không gọi đấy là hậu Covid.
Khi đã gọi là hậu Covid có nghĩa là nó phải vài tháng sau.
Sau khi đã khỏi bệnh.
Vì vậy cho nên cái việc mà đưa ngay đi khám thì cũng tốt thôi.
Nếu như trong trường hợp mà chúng ta thấy có những dấu hiệu gì mà đáng lo ngại liên quan đến sức khỏe.
Còn cái việc mà sau khi khỏi xong đưa ngay đi khám nó không giải quyết điều gì hết.
Tuy nhiên, chúng tôi khuyến cáo rằng nếu như trẻ có bất cứ dấu hiệu gì bất thường.
Ví dụ như tình trạng không tập trung.
Ví dụ như tình trạng hụt hơi.
Ví dụ như tình trạng đau tức ngực.
Và không rõ.
Không thể lý giải được bằng cái lý do nào khác.
Hoặc là đau các cái cơ quan trong cơ thể.
Và cũng không lý giải bởi một lý do nào khác.
Thì đều cũng cần phải đến cơ sở y tế để được khám.
Để được chẩn đoán.
Và tất nhiên khi đến các cơ sở y tế để khám và chẩn đoán.
Thì cần phải nói rõ với bác sĩ về tình trạng mắc hoặc là nhiễm Covid.
Mắc bệnh covid 19 hoặc là nhiễm SARS CoV 2 trong quá khứ.
Để bác sĩ có cơ sở đưa ra các cái chẩn đoán phù hợp.
Hiện Bộ Y tế thì cũng đã có những hướng dẫn cụ thể về việc chăm sóc cho trẻ bị F0 tại nhà.
Thế nhưng mà việc chăm sóc và theo dõi trẻ sau khi mắc Covid-19 thì lại chưa có.

Theo bác sĩ thì nên chăng cần có hướng dẫn cụ thể hơn về vấn đề này như thế nào ạ?
thực ra trong thời gian gần đây thì chúng ta cũng đã thấy là bộ y tế cũng đã có những hướng dẫn
trong đó nó có cơ sở
Nó có cả những cái yếu tố nhắc lại về vấn đề hậu Covid.
Lý do tại sao chúng ta lại chưa thấy có những hướng dẫn mang cái tính chất là chính thống?
Là bởi vì chúng ta vẫn còn cần phải tập hợp thêm những cái bằng chứng.
Cũng như là cần có thêm các cái định hướng của các chuyên gia về lâm sàng, đặc biệt là nhi khoa.
Trong cái việc là đưa ra các khuyến cáo.
Trong thời gian tới đây thì chúng ta sẽ có những cái hướng dẫn chi tiết hơn.
Để giúp cho.
Người dân có thể hiểu cũng như là có thể đưa được trẻ mà có cái tình trạng nguy cơ về hậu Covid đến cơ sở y tế.
Tuy nhiên, trong khi chúng ta chưa có những hướng dẫn này thì ít nhất chúng ta cũng nhớ một điều rằng.
Hậu Covid nó có thể gặp ở bất cứ trẻ nào, cho dù cái tình trạng mắc bệnh ở giai đoạn trước.
Nó ở cái mức độ nào đi chăng nữa.
Và như vậy có nghĩa rằng là cái việc mà chúng ta thường xuyên lưu tâm đến sức khỏe của trẻ em trong gia đình.
Cũng là những cái yếu tố hết sức quan trọng để giúp cho chúng ta tránh được.
Những cái trường hợp mắc các biểu hiện hoặc mắc các cái tình trạng sức khỏe bất lợi mà lại không được quan tâm đúng cách.
Vâng, hiện thì Bộ Y tế cũng đang chuẩn bị về thủ tục để lô vaccine đầu tiên cho trẻ từ 5 cho đến dưới 12 tuổi về Việt Nam.
Đúng vào dự kiến vào cuối tháng 3 này.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ là ý nghĩa của việc tiêm vaccine cho trẻ trong giai đoạn này như thế nào?
Và việc tiêm vaccine thì liệu có hạn chế được cái tình trạng hậu Covid 19 ở trẻ hay là không?
Chúng ta thấy rằng là cái việc mà vaccine nó có ý nghĩa rất lớn trong việc bảo vệ những cái đối tượng mà được áp dụng.
Ở đây chúng ta thấy rằng là thông qua cái việc tiêm chủng thì những người được tiêm chủng sẽ được bảo vệ để phòng những cái tình trạng nặng cũng như là cái nguy cơ tử vong.
Đấy là cái điều mà được minh chứng rất là rõ ràng trong cái quá trình mà chúng ta triển khai tiêm vaccine cho người lớn, cho trẻ lớn.
Và tới đây là trẻ.

Một cái điều mà chúng tôi rất là quan tâm cũng giống như các quý vị phụ huynh, đấy là liệu vaccine có phòng được cái tình trạng hậu Covid hay không.
Thực tế cho thấy rằng khi mà chúng ta nhiễm virus tự nhiên là virus nó tấn công vào cơ thể và xâm lấn vào tất cả các cơ quan trong cơ thể.
Và đấy chính là lý do tại sao sau khi đã bị tiêu diệt rồi thì những tàn tích của virus để lại nó cũng có thể dẫn đến các cái tình trạng viêm.

Thì nó tấn công virus một cách có định hướng.
Và nhờ tấn công có định hướng, nó sẽ hạn chế cái việc xâm lấn một cách là không có định hướng của virus.
Chính vì vậy cho nên hoàn toàn có thể là giảm đến mức thấp nhất cái nguy cơ hậu Covid sau này.
Và điều này cũng đã được minh chứng ở những cái lứa tuổi lớn hơn.
Khi mà chúng ta thấy rằng ở người lớn và trẻ lớn khi đã có vaccine rồi.
Thì những tình trạng hậu Covid nó cũng rất là ít, rất là hiếm gặp.
Và nếu có thì cũng thường là nhẹ.
Còn đối tượng trẻ nhỏ, vì chúng ta chưa hề có bất cứ bảo vệ gì cho trẻ.
Cho nên cái tình trạng hậu Covid được ghi nhận rất nhiều ở nhóm này.
Vâng ạ, vậy thì rõ ràng là trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi như bác sĩ vừa chia sẻ.

Và bác sĩ thì có lời khuyên gì tới các phụ huynh để việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ?
Giống như trong cái phân tích trước đây của tôi thì chúng ta đã thấy một điều đấy là gì ạ?
Khi virus thật tấn công vào cơ thể thì thường mà nói cơ thể sẽ đáp ứng lại với virus một cách rất là hoảng loạn.
Nếu như nó chưa được huấn luyện trước bởi vaccine. Và người ta cũng thấy rằng nếu được tiêm vaccine mà không ai nhiễm, hoặc là nếu đã nhiễm.
Lại sau đó cũng lại được tiêm vaccine thì cái miễn dịch tạo ra nó sẽ rất là mạnh mẽ.
Và miễn dịch đó sẽ giúp cho cái việc phòng tránh những cái biến chủng mới trong tương lai, hoặc là giúp cho tránh cái việc tái nhiễm sau này.

Và cho đến giờ phút này, ngay cả những cái tổ chức lớn như là CDC Hoa Kỳ hoặc ACIP Hoa Kỳ hoặc là những cái tổ chức khác trên thế giới, họ cũng vẫn tiếp tục khuyến cáo là cần phải tiêm vaccine.
Ngay cả trong trường hợp mà đã nhiễm rồi.
Thì đấy là lý do tại sao chúng tôi, những người mà làm về tiêm chủng ở tại Việt Nam cũng đưa ra khuyến cáo tương tự.
Có nghĩa rằng nếu như đã không may mà bị nhiễm thì chúng ta vẫn cứ tiêm chủng để chúng ta có được một cái miễn dịch tốt hơn.

Ngoài ra nữa thì chúng ta thấy rằng một cái điều đấy là khi có vaccine thì cơ thể chúng ta sẽ có cơ hội để rèn luyện.
Để tạo ra những cái đáp ứng.
Mang cái tính chất là đặc hiệu, rất là đặc hiệu đối với cả virus.
Và trong tương lai khi mà có những cái chủng mới xuất hiện thì những miễn dịch đặc hiệu đó.
Cho dù nó không thực sự là sát với cả cái chủng mới xuất hiện.
Nhưng nó cũng giúp cơ thể định hướng để mà tấn công những cái tác nhân từ bên ngoài vào chính xác hơn.
So với cả cái việc mà không hề có vaccine trong cái lịch sử tiêm của em bé.
Vâng, xin được cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái đã dành thời gian cho chương trình.
Với những tư vấn cụ thể và hữu ích.
Như vậy là phương pháp duy nhất giúp không xuất hiện hậu Covid-19.
Là dự phòng nhiễm SARS CoV 2 cho trẻ bằng các biện pháp phòng bệnh thích hợp.
Và việc tiêm vaccine covid mười chín khi có chỉ định.